Tiếp tục thông tin về vụ nổ xảy ra tại xã Long Hải, huyện đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận.
Mà chúng tôi đã đưa trong bản tin thời sự tổng hợp vào sáng ngày hôm nay.
Cho đến thời điểm hiện tại, công tác khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân ban đầu của vụ nổ.
Vẫn đang được các cấp các ngành chức năng triển khai nhanh chóng.
Và thông tin mới nhất được gửi về từ hiện trường xảy ra của vụ nổ thì lực lượng chức năng đã phát hiện.
Một số kíp nổ và dây cháy chậm được đựng trong một túi ni lông tại ngôi nhà bị sập của anh Nguyễn Văn Bé.
Như tin đã đưa, một vụ nổ lớn đã xảy ra vào tối ngày hôm qua, ngày 1 tháng 6.
Tại huyện đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận, khiến nhiều người bị thương.
Vụ nổ được xác định phát ra từ nhà anh Nguyễn Văn Bé, 34 tuổi, trú tại thôn Quý Hải, xã Long Hải.
Theo người dân địa phương, khoảng hơn 18 giờ tối ở khu vực thôn Quý Hải.
Bỗng phát ra ba tiếng nổ lớn liên tiếp làm rung chuyển cả xã.
Vụ nổ đã làm nhà anh Bé bị sập, đồng thời ảnh hưởng đến khoảng 30 căn nhà khác trong khu vực.
Hầu hết đều bị tốc mái, vỡ kính, sập hư hỏng nặng.
Vụ nổ làm 5 người dân bị thương được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Quân dân Y huyện đảo Phú Quý.
Cho đến thời điểm này đã có hai nạn nhân được ra viện.
Hiện tại, hiện trường vụ nổ đã được lực lượng công an tỉnh Bình Thuận, công an huyện đảo Phú Quý.
Và lực lượng quân đội phong tỏa nghiêm ngặt phục vụ công tác điều tra.